Tối ngày 5 tháng 4, cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ông Dũng, nhà chức trách khởi tố, bắt giam thêm 6 bị can khác.
Trong đó có Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt sinh năm 1994, là con trai thứ của hai ông Dũng với người vợ trước.
Đỗ Hoàng Việt từng học chuyên ngành kinh tế tại trường đại học có tiếng ở Mỹ.
Việt là một trong hai sinh viên Việt Nam được trao giải thưởng President Lead của trường nhờ đạt điểm trung bình tuyệt đối.
Đồng thời, con trai của ông chủ tập đoàn Tân Hoàng Minh cũng tốt nghiệp bằng xuất sắc chuyên ngành đầu tư bất động sản tại Đại học New York.
Mỗi khi vào lớp, em thu âm lại bài giảng và ghi lại nội dung chính của bài giảng.
Khi về nhà, làm bài và đọc sách.
Nếu có gì không hiểu về đề tài, em có thể nghe lại bài giảng.
Một điều quan trọng nữa là em thường xuyên tập thể dục và tham gia hoạt động ngoài trời để có khả năng chú ý tốt, kiểm soát nhận thức, học tập có hiệu quả hơn.
Việt từng chia sẻ với báo Dân Trí về phương pháp học tập của mình vào hồi năm 2000.
Hoàng Việt đã lập gia đình vào năm 23 tuổi với một đám cưới hoành tráng.
Vợ của Hoàng Việt cũng chính là sinh viên Việt Nam còn lại.
Từng có tên trong President List của trường đại học có tiếng ở Mỹ.
Năm 2018, con trai thứ hai của ông Đỗ Anh Dũng đảm nhiệm chức giám đốc ban marketing truyền thông, phụ trách quảng bá các sản phẩm của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện tại, Hoàng Việt đã được biết đến với vai trò là Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Bên cạnh Đỗ Hoàng Việt, năm bị can khác của cơ quan Bộ Công an đã khởi tố, bắt tạm giam do đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo điều 174 của Bộ luật Hình sự.
Năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Cụ thể, Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Đầu tư Bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Theo Bộ Công an, trong thời gian từ tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Ông Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối.
Sử dụng ba công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Và các công ty có liên quan khác phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định, tổng trị giá 10.300 tỷ đồng.
Để huy động tiền của nhà đầu tư không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Theo như tìm hiểu của các phóng viên, cậu thứ nhất của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện đứng tên đại diện pháp luật 14 doanh nghiệp, phần lớn các doanh nghiệp này có trụ sở tại Hà Nội.
Và hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản.
Có thể điểm qua một số doanh nghiệp bất động sản có tiếng do Hoàng Việt phụ trách.
Như công ty cổ phần CG Hàng Nón tại địa chỉ 4547 Hàng Nón.
Trước đây, khu đất 4547 Hàng Nón, Hà Nội thuộc quyền sử dụng của công ty CG Hàng Nón nhưng bị bỏ không.
Năm 2016, Cục Thuế Hà Nội công khai đợt thứ 6 năm 2016.
Danh sách 152 đơn vị nợ thuế với tổng số tiền lên đến 184 tỷ đồng tính đến ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Trong danh sách 13 đơn vị nợ tiền thuê đất, công ty cổ phần CG nợ hơn 1,2 tỷ tiền thuê đất.
Địa điểm đất thuê là ở ô số 45 47 Hàng Nón.
Đến thời điểm đó, theo phản ánh của báo pháp luật, ô đất này đã để trống nhiều năm.
Và hiện vẫn đang để chống, chưa có dấu hiệu xây dựng công trình.
Năm 2017, CG hàng nón về tay Tân Hoàng Minh.
Vị trí tổng giám đốc chuyển sang cho Đỗ Hoàng Việt.
Sau đó năm 2020 có hình ảnh thiết kế 3D về dự án xây dựng khách sạn CG Hàng Nón.
Tại địa chỉ khu đất này nhưng vẫn chưa có thông tin dự án đã khánh thành hay đi vào hoạt động.
Ngoài việc quản lý nhiều doanh nghiệp bất động sản trong nhóm Tân Hoàng Minh.
Ông Đỗ Hoàng Việt còn tham gia đầu tư và điều hành một doanh nghiệp điện.
Có trụ sở tại khu đô thị Xuân Thành, phường Ninh Khánh.
Thành phố Ninh Bình với tổng vốn điều lệ đăng ký 1.000 tỷ đồng.
Trong đó, ông Việt sở hữu 45% cổ phần doanh nghiệp, tương đương với 450 tỷ đồng.
Ông Việt cũng là chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc.
Tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà hàng Hải Phú Quốc.
Kinh doanh trong lĩnh vực xây dựng, có trụ sở ở Phú Quốc.
Với tổng vốn điều lệ gần 900 tỷ đồng.
Điều đáng nói, vào tháng 8 năm 2021, công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil.
Một thành viên của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đã thông báo chào bán thành công lô trái phiếu giá trị 450.

Số tiền thu được từ đợt phát hành trái phiếu lần này của Solay.
Sẽ được công ty sử dụng để hợp tác với công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà hàng hải Phú Quốc.
Đầu tư dự án khu du lịch Hoàng Hải tại khu năm.
Khu phức hợp bãi trường, xã Dương Tơ, huyện Phú Quốc, Kiên Giang.
Lô trái phiếu Solay được sắp xếp bởi công ty cổ phần chứng khoán Agribank.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Việt Tinh Banh tổ chức bảo lãnh thanh toán.
Là công ty cổ phần đầu tư và phát triển nhà Hoàng Hải Phú Quốc.
Tài sản bảo đảm của lô trái phiếu này là quyền sử dụng đất sở hữu nhà ở.
Và tài sản gắn liền với đất của Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Nhà Hoàng Hải Phú Quốc.
Theo giấy tờ, nhận số CT 57008, thửa đất số 1758, tờ bản đồ số 75.
Tại dự án khu du lịch Hoàng Hải và giá trị quyền tài sản phát sinh từ hợp đồng hợp tác đầu tư.
Là phần xây dựng hình thành trong tương lai.
Dự án khu du lịch Hoàng Hải.
Tên thương mại là Hoàng Hải Complex, có quy mô gần 12,4 ha.
Được khởi công vào năm 2018.
Bên trong tổng thể khu du lịch nghỉ dưỡng Hoàng Hải Complex bao gồm căn hộ nghỉ dưỡng.
Nhà phố thương mại, khu vui chơi giải trí, trung tâm thương mại, khách sạn.
Khu tổ hợp văn phòng và trung tâm tổ chức sự kiện.
Trước đó, tháng 7 năm 2021, công ty cổ phần chứng khoán An Bình đã thu xếp cho Sole.
Phát hành 800 tỷ đồng trái phiếu có kỳ hạn 24 tháng do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đứng ra bảo lãnh thanh toán.
Số tiền huy động này cũng dùng để hợp tác kinh doanh khu du lịch phức hợp Hoàng Hải.
Như vậy, tính đến cuối tháng 8, công ty Soleil đã huy động thành công 1.250 tỷ đồng.
Để đầu tư vào dự án nghỉ dưỡng nói trên.
Ngày 5 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức, đơn vị có liên quan.
Tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 174 của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung vào năm 2017.